Tin bão khẩn cấp cơn bão số 13, tức bão Vàm Cỏ.
Vào hồi 19 h ngày hôm nay 14 tháng 11, vị trí tâm bão còn cách Đà Nẵng, Thừa Thiên Huế khoảng 130 km.
Cách Quảng Trị khoảng 270 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, giật cấp 14.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km.
Đến 7 giờ ngày 15 tháng 11, vị trí tâm bão ở khoảng 16,9 độ Vĩ Bắc, 107,5 độ Kinh Đông.
Ngay trên vùng bờ biển từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, tức từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Ven biển các tỉnh từ Thanh Hóa đến Đà Nẵng có khả năng nước dâng do bão cao 0,5 đến 1 m.
Nguy cơ ngập úng xảy ra ở vùng trũng thấp ven biển, cửa sông, đầm phá.
Tại các tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng.
Từ đêm nay ngày 14 tháng 11 đến ngày 16 tháng 11, từ phía Nam Nghệ An đến Quảng Nam.
Có mưa to đến rất to với lượng mưa từ 100 đến 200 mm, có nơi trên 300 mm.
Ở Thanh Hóa, phía Bắc Nghệ An và Quảng Ngãi có mưa to với lượng mưa từ 50 đến 150 mm một đợt.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do bão cấp 3.
Thưa quý vị, lý giải về việc bão tăng 2 cấp trong đêm qua 13 tháng 11.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết.
Theo số liệu quan trắc các điều kiện về nhiệt bề mặt biển, thông lượng nhiệt không thay đổi nhiều.
Thế nhưng do dòng ra trên cao mạnh lên khiến cho kích cỡ bão nhỏ lại.
Tạo điều kiện tiềm năng cho cường độ bão mạnh lên.
Lúc này bão đã bắt đầu đi vào khu vực vùng biển lạnh, có dấu hiệu tương tác với không khí lạnh.
Nên bão số 13 có khả năng bắt đầu suy giảm về cường độ.
Các tỉnh khu vực Bắc và Trung Bộ từ phía Nam Nghệ An đến Quảng Ngãi.
Có thể chịu ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 13, trong đó vùng trọng.
Tâm là Quảng Bình đến Quảng Nam.
Từ chiều nay đến ngày 16 tháng 11, từ phía Nam Nghệ An đến Quảng Nam có mưa to đến rất to.
Có nơi trên 350 mm.
Khi còn hoạt động trên mặt biển, cường độ bão số 13 tương đương với cơn bão số 9 vừa qua.
Cũng là cơn bão gây ra gió mạnh nhất trong vòng 20 năm qua cho vùng ven biển và đất liền miền Trung.